Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin.
Tối nay sẽ được mở đầu với những nội dung đáng chú ý sau đây. Ngày mai, Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 chính thức diễn ra tại Hà Nội.
Người dân cả nước đang đặt rất nhiều kỳ vọng vào thành công của đại hội.
Lực lượng chức năng thành phố Hà Nội vừa bắt giữ hơn 10 tấn nguyên liệu thuốc bắc nhập lậu từ biên giới phía Bắc vào nội địa.
Ngư dân Việt Nam quyết tâm bám giữ ngư trường truyền thống Hoàng Sa, Trường Sa.
Thưa quý vị và các bạn, ngày mai Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 chính thức diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Để bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho đại hội, sáng nay Đại tướng Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Cùng đi có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí thường trực Tiểu ban An ninh Đại hội Đảng.

Buổi làm việc, Bộ trưởng Trần Đại Quang đã kiểm tra công tác bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng lần thứ 12.
Tại hội trường và Trung tâm Thông tin Chỉ huy của Bộ Công an ở Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình.
Bộ trưởng Trần Đại Quang khẳng định công tác bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng có ý nghĩa hết sức quan trọng, góp phần thành công của đại hội.
Tiểu ban an ninh Đại hội Đảng cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an nhân dân, Quân đội nhân dân.
Và các đơn vị chức năng tham gia bảo vệ đại hội cần tiếp tục nỗ lực cố gắng phấn đấu, phát huy, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Triển khai thực hiện tốt mọi kế hoạch, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn để Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng thành công tốt đẹp.
Như vậy là cho đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị cho sự kiện trọng đại của đất nước, Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đã hoàn tất.
Bên cạnh các kế hoạch chi tiết của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, với tinh thần quyết tâm và sự nỗ lực cao nhất.
Lực lượng công an thủ đô cũng đã hoàn thiện tất cả các phương án bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho đại hội.
Được mệnh danh là lá chắn thép của thủ đô, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Hà Nội đã được lệnh huy động 100% cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ đại hội.
Trung đoàn đã khảo sát tất cả các điểm diễn ra những hoạt động có liên quan đến đại hội, chủ động xây dựng các phương án, kế hoạch bảo vệ, đảm bảo tuyệt đối về an ninh trật tự.
Các buổi tuần tra như thế này cũng đã được tăng cường, đảm bảo nắm bắt tình hình tại địa bàn trọng điểm, kịp thời giải quyết các vấn đề phức tạp phát sinh.
Dựa trên phương án và nhiệm vụ được giao của Công an thành phố, Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã cho tập huấn cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ hội Đảng.
Truyền tất cả những cái kinh nghiệm, những cái phương án bảo vệ đến tận 100% cán bộ chiến sĩ tham gia bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Trong đó chú trọng tất cả những cái việc mà lực lượng cảnh sát cơ động phải thực thi, trong đó phân công cụ thể từng các đại đội, các đội từng phần việc của mình.
Các đại đội được phân công thì được truyền đạt cụ thể nhiệm vụ, chức năng của mình về tư thế tác phong trong vấn đề tham gia bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Tại địa bàn quận Nam Từ Liêm, nơi sẽ diễn ra các hoạt động của Đại hội Đảng.
Ban chỉ huy công an quận đã quán triệt tới toàn thể cán bộ chiến sĩ thực hiện nhuần nhuyễn các phương án bảo vệ đã được diễn tập.
Tổ chức tuần tra kiểm soát hành chính khép kín địa bàn 24 trên 24, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, địa điểm trọng điểm.
Nơi diễn ra đại hội và nơi ăn nghỉ của đại biểu, không để các đối tượng xấu đột nhập phá hoại.
Trộm cắp tài sản, tài liệu hoặc người không có nhiệm vụ lọt vào các khu vực bảo vệ. Trong vấn đề này, trong các kế hoạch đều thể hiện quan điểm gắn liền trách nhiệm của cấp chỉ huy và từng cán bộ chiến sĩ ở vị trí địa bàn mình công tác. Cái thứ hai, ngoài ra chúng tôi đã chỉ đạo chung tham mưu cho quận ủy ban để phát huy được các thành viên trong hệ thống chính trị vào cuộc một cách nhiệt tình.
Có hiệu quả trên các lĩnh vực như quản lý nhà nước về an ninh trật tự và đồng thời tạo sự đồng thuận, ủng hộ nhiệt tình trong các tầng lớp nhân dân về cái kỳ cuộc đại hội của Đảng lần thứ 12. Đến thời điểm này, tất cả các phương án đảm bảo an ninh, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Đã được lực lượng công an thành phố Hà Nội chuẩn bị sẵn sàng.
Cùng với các lực lượng khác, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đang hết mình vào công việc.
Góp phần vào thành công chung của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Hòa chung không khí chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Cán bộ, đảng viên và quần chúng nhân dân cả nước đang háo hức mong chờ, đặt niềm tin vào thành công của đại hội.
Người dân cũng kỳ vọng đại hội lần này sẽ mang đến một khí thế mới, tạo động lực cho sự phát triển của đất nước.
Cho biết những suy nghĩ của mình về Đại hội 12 của Đảng, ông Nguyễn Hồng Toán.
Chủ tịch Hội Luật gia quận Tây Hồ, Hà Nội khẳng định, ông đặt trọn niềm tin vào sự thành công của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Bởi qua theo dõi diễn biến của các hội nghị trung ương, ông cho rằng.
Trung ương Đảng đã có sự chuẩn bị chu đáo và kỹ lưỡng cho Đại hội 12.
Từ các cái văn kiện chính trị cho đến vấn đề nhân sự là Đảng làm rất là đàng hoàng, cụ thể và sâu sát.
Do đó cho nên là với cái niềm tin này, nhất định là các kỳ đại hội của chúng ta thành công.
Thì đại hội lần thứ 12 càng thắng lợi và càng tốt đẹp hơn.
Tôi tin rằng đại hội lần thứ 12 này sẽ chỉ ra được tất cả những vấn đề.
Văn kiện chính trị rất quan trọng cho đất nước về kinh tế, về xã hội, về an ninh quốc phòng và đời sống dân sinh.
Trước thềm đại hội, nhiều người dân mong muốn tại đại hội lần này.
Đảng sẽ tiếp tục tinh thần đổi mới mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa để thúc đẩy các thành phần kinh tế.
Nâng cao tính cạnh tranh, tạo ra bước đột phá mới cho nền kinh tế Việt Nam.
Đưa đất nước tiến lên hội nhập với nền kinh tế toàn cầu.
Rất là kỳ vọng rằng trong đại hội Đảng.
Toàn quốc lần thứ 12 sẽ có những cái tư duy mới, có những cái chủ trương mới, có những chính sách mới.
Để mà làm thế nào huy động được mọi nguồn lực của đất nước tập trung vào để phát triển cho nền kinh tế của đất nước.
Chúng ta phát triển nhanh hơn và sớm đưa Việt Nam trở thành nước công nghiệp hiện đại.
Kỳ vọng của tôi là làm sao chúng ta tiếp tục duy trì những cái đà tăng trưởng đã đạt được như thời gian qua.
Về kinh tế, về ổn định xã hội.
Ổn định về chính trị để biến những cái thách thức, những cái khó khăn của cái việc tham gia TPP.
Nó thành những cái thuận lợi và chúng ta có thể tận dụng và hội nhập sâu và rộng với thế giới.
Kỳ vọng vào Đại hội Đảng lần thứ 12 thì sẽ chuyển hướng quốc sách, đưa đất nước tiến vượt bậc so với Đại hội 11 của Đảng.
Và một trong những mong muốn của đồng bào các dân tộc là nhất là mong muốn là.
Đưa công tác an sinh xã hội tiến lên một bước nữa.
an sinh xã hội tiến lên một bước nữa
Cán bộ, đảng viên và nhân dân cả nước tin tưởng đại hội sẽ chọn ra được những người lãnh đạo đủ đức, đủ tài.
Xứng đáng là đại biểu của dân, của Đảng, phục vụ cho đất nước.
Đồng thời mong muốn các đại biểu sẽ thảo luận và có những quyết định đúng đắn.
Để khắc phục những hạn chế mà dự thảo báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương đã chỉ ra.
Chúng tôi rất mong muốn rằng Đảng tiếp tục phát huy cái truyền thống ấy.
Cái bản lĩnh ấy.
Những kỷ niệm quý báu ấy.
Để rồi Đảng tiếp tục lãnh đạo đất nước trong thời kỳ đổi mới ra sao.
Để đưa đất chúng ta đổi mới, hội nhập và phát triển cao hơn nữa.
Đặc biệt là gì? Là công tác xây dựng Đảng.
Làm thế nào Đảng ta thật sự trong sạch vững mạnh.
Đẩy mạnh cuộc đấu tranh phòng chống gọi là tham nhũng.
Quyết là và ta làm tốt điều này thì nó sẽ càng làm cho người dân đặt niềm tin vào Đảng, kỳ vọng vào Đảng.
Tạo ra sự đoàn kết trong Đảng, đoàn kết trong toàn.
Dân, phát huy sức mạnh của cả dân tộc, gắn sức mạnh thời đại để đưa đất nước chúng ta lên một tầm cao hơn.
Người dân cả nước tin tưởng với tinh thần đoàn kết, thống nhất, Đảng sẽ tiếp tục giương cao ngọn cờ đổi mới.
Để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tiếp tục nỗ lực, phấn đấu, khắc phục khó khăn, đẩy mạnh công cuộc đổi mới.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Thiết thực chào mừng Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, sáng nay tại Hà Nội.
Quân đội Nhân dân, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội và Ban Thanh niên Quân đội phối hợp tổ chức tọa đàm Tuổi trẻ Việt Nam vững bước dưới cờ Đảng.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã thảo luận về những thời cơ thách thức mà tuổi trẻ Việt Nam đang gặp phải.
Đồng thời thống nhất khẳng định, trong tất cả các giai đoạn lịch sử, thời kỳ cách mạng, tình cảm, lý tưởng và niềm tin của các thế hệ trẻ Việt Nam đối với Đảng Cộng sản Việt Nam không hề thay đổi.
Tình yêu của tuổi trẻ Việt Nam đối với Đảng là tự nguyện, thiêng liêng, sát son, trước sau như một.
Cũng tại buổi tọa đàm, nhiều đại biểu đã đề xuất kiến nghị các nội dung giải pháp nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho thanh niên tiếp tục bồi đắp lý tưởng.
Trau dồi bản lĩnh chính trị, nâng cao đạo đức cách mạng, tích cực học tập, phấn đấu, phát huy tốt vai trò xung kích sáng tạo.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng. Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác. Vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Mayor.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Trần Đại Quang trân trọng cảm ơn, ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp quan trọng của ngài Đại sứ Mayerfas.
Trong thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị, hợp tác nhiều mặt giữa hai nước nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật của Indonesia nói riêng.
Bộ trưởng Trần Đại Quang nhấn mạnh, những năm qua, quan hệ hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh, quốc phòng.
Không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển, góp phần tích cực vào sự phát triển ổn định, bền vững của hai nước nói riêng và khu vực nói chung.
Bên cạnh đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Indonesia có bước phát triển tích cực thông qua trao đổi đoàn cấp cao.
Chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm, phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho công dân của nước này sinh sống, làm việc trên lãnh thổ nước kia.
Phối hợp bảo đảm an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao đến thăm viếng lẫn nhau.
Bộ trưởng Trần Đại Quang mong rằng dù ở cương vị nào, ngài đại sứ cũng sẽ tiếp tục quan tâm, thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Indonesia.
Đại sứ Meyer Phát cảm ơn Bộ trưởng Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp, đồng thời khẳng định với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân, sau khi về nước.
Trên cương vị công tác mới, sẽ tiếp tục nỗ lực hết sức mình đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước.
Ngày càng phát triển, chặt chẽ và toàn diện hơn, trong đó có lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Trần Đại Quang, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn đại biểu Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Do Thống tướng Quốc vụ Khanh Em Sam An làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Dự buổi tiếp có Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Trần Đại Quang chào mừng Ngài Thống tướng Quốc vụ Khanh Em Sam An.
Và các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sang thăm, làm việc tại Việt Nam.
Đồng chí Bộ trưởng khẳng định trong năm 2015, hai bộ đã phối hợp triển khai thực hiện có hiệu quả các nội dung.
Theo kế hoạch hợp tác trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt phối hợp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Kết quả hợp tác giữa lực lượng công an hai nước đã góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ tích cực công cuộc xây dựng và phát triển ở mỗi nước.
Bộ trưởng Trần Đại Quang mong muốn thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp, giúp đỡ lẫn nhau toàn diện và sâu rộng hơn nữa.
Trên tất cả các lĩnh vực, theo thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước và kế hoạch hợp tác hai bộ vì hòa bình.
Ổn định và phát triển hai nước Việt Nam Campuchia.
Thông tướng Em Sam An đánh giá cao những thành tựu, kết quả hợp tác mà Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đã đạt được trong thời gian qua, khẳng định Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với Bộ Công an Việt Nam đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự ở mỗi quốc gia.
Trước đó, hội đàm cấp cao giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia đã diễn ra tại trụ sở Bộ Công an Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Ngài Thống tướng Quốc vụ Khanh Em Sam An dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia đã tiến hành buổi hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên vui mừng nhận thấy, trong những năm qua, quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia nói riêng đang có bước phát triển sâu sắc.
Đồng thời, thống nhất đánh giá tình hình thế giới, khu vực có liên quan đến công tác bảo đảm an ninh quốc gia của mỗi nước và các vấn đề khác mà hai bên cùng quan tâm.
Trong thời gian tới, hai bên thống nhất tiếp tục tăng cường hợp tác toàn diện, sâu rộng, hiệu quả hơn nữa trên tất cả các lĩnh vực.
Tăng cường hợp tác chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm hình sự, kinh tế, nhất là tội phạm buôn bán, vận chuyển ma túy, tội phạm mua bán người.
Phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho các cơ quan đại diện, quyền và lợi ích hợp pháp của công dân mỗi nước đang sinh sống, học tập, công tác ở nước kia.
Đào tạo, bồi dưỡng nâng cao trình độ cho đội ngũ cán bộ trong công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia, Thống tướng Quốc vụ Khanh Em Sam An chân thành cảm ơn Thứ trưởng Thường trực Đặng Văn Hiếu.
Và các cơ quan chức năng của Bộ Công an Việt Nam đã đón tiếp đoàn trọng thị, thân tình, tin tưởng rằng những nội dung thỏa thuận hợp tác.
Trong kế hoạch hợp tác giữa hai bên sẽ được triển khai đạt kết quả tốt, góp phần quan trọng vào việc giữ vững ổn định chính trị.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, đưa quan hệ hợp tác giữa hai bộ ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực hơn.
Góp phần đảm bảo an ninh quốc gia giữa hai nước và an ninh trong khu vực.
Chiều nay tại Hà Nội.
Cục Quản lý Khoa học Công nghệ và Môi trường, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2015.
Và triển khai chương trình công tác năm 2016.
Cục Quản lý Khoa học Công nghệ và Môi trường đã tích cực tham mưu với lãnh đạo các cấp.
Đổi mới toàn diện hoạt động khoa học công nghệ và môi trường công an nhân dân, đặc biệt đã tổ chức triển khai có hiệu quả các hệ thống giám sát an ninh.
Góp phần vào công tác bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối cho các sự kiện, các lễ hội lớn được lãnh đạo bộ đánh giá cao.
Năm 2016, Cục Quản lý Khoa học Công nghệ và Môi trường tiếp tục tập trung thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm trọng điểm.
Nhằm tăng cường tiềm lực khoa học công nghệ và môi trường công an nhân dân, bảo đảm an ninh cho các hoạt động kỷ niệm các ngày lễ lớn trong năm 2000.
Đặc biệt là Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Tại hội nghị, nhiều tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc đã được nhận cờ thi đua và bằng khen của Bộ Công an, Tổng cục và cấp cục. Bản tin xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý. Sáng nay, Công an thị
Dương đã bắt quả tang hai đối tượng đang trộm cắp tài sản trên địa bàn. Khi bị truy đuổi, các đối tượng đã chống trả quyết liệt, ép ngã xe làm một đồng chí công an xã bị thương. Các đối tượng bị bắt giữ là Lâm Đoàn Quy, trú tại tỉnh Bạc Liêu và Nguyễn Văn Trung, trú tại thành phố Cần Thơ.
Rạng sáng nay, Quy và Trung đi xe mô tô đến xã An Sơn để trộm chó.
Sau khi câu được hai con chó trên địa bàn ấp An Hòa, các đối tượng bị tổ tuần tra công an xã An Sơn phát hiện.
Bị truy đuổi, hai đối tượng chống trả quyết liệt, dùng ớt bột ném vào người các chiến sĩ công an.
Đạp ngã xe đồng chí Phạm Tấn Thuận, Phó trưởng công an xã An Sơn, làm đồng chí Thuận bị gãy tay.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện vụ vận chuyển hơn 20 tấn mực khô ẩm mốc bốc mùi hôi thối qua địa bàn tỉnh.
Kiểm tra xe ô tô tải biển kiểm soát 75C 04699, lực lượng công an phát hiện trên 20 tấn mực khô ẩm mốc không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, lái xe Trần Việt Dũng khai nhận vận chuyển số mực trên từ tỉnh Thừa Thiên Huế đem ra Hà Nội tiêu thụ.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã lập biên bản vi phạm hành chính vụ việc, đồng thời bàn giao toàn bộ tang vật và phương tiện cho Chi cục Quản lý thị trường tỉnh để xử lý theo thẩm quyền.
Trong khi đó, vào chiều nay, một vụ vận chuyển hơn 10 tấn nguyên liệu thuốc bắc từ tỉnh biên giới vào nội địa cũng đã bị lực lượng chức năng thành phố Hà Nội bắt giữ và xử lý.